Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với đới gió đông trên cao, trong những ngày vừa qua trên địa bàn tỉnh đã có mưa vừa đến mưa rất to, gây thiệt hại đáng kể cho địa phương.
Hiện nay các ban ngành đang tập trung khắc phục thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Đến 17 giờ chiều ngày 2 tháng 11, mưa lũ đã làm một người bị thương và hai nhà bị sập do sạt lở đất tại huyện A Lưới.
Có 13 hộ dân bị ngập úng, phải tiến hành di rời đến nơi khác.
Đoạn đường qua huyện A Lưới, tuyến quốc lộ 49A bị sạt lở gây tắc giao thông.
Các đơn vị giao thông trong tỉnh đã huy động phương tiện, lực lượng xử lý thông xe trong chiều cùng ngày.
Riêng tại nhà máy thủy điện A Roàng, do mưa lớn kéo dài đã gây sạt lở ta luy dương, đất đá đã tràn vào nhà máy phát điện, làm gián đoạn quá trình vận hành của nhà máy.
Nhà máy thủy điện A Roàng đang phối hợp với Bộ Chỉ huy quân sự huy động lực lượng phương tiện xử lý sạt lở tại nhà máy.
Văn phòng Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh đã ra công điện chỉ đạo các hồ thủy điện Hương Điền, Bình Điền, A Lưới, Tả Trạch vận hành theo quy trình đã phê duyệt.
Điện báo các huyện, thị xã, thành phố thông báo về tình hình thủy văn tại các hồ chứa thủy điện cho các địa phương và nhân dân biết để chủ động phòng tránh.